Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã phát đi thông báo đang kiểm tra, xác minh tin báo của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Thương tín Sacombank về dấu hiệu tội phạm liên quan đến ông Đặng Tất Thắng.
Trước đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín đã có tin báo về dấu hiệu tội phạm do Đặng Tất Thắng lợi dụng quyền tự do, dân chủ xâm phạm đến quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phó Thủ tướng cơ quan điều tra đã phân công cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an xác minh làm rõ.
Qua kiểm tra xác minh bước đầu, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an xác định ông Đặng Tất Thắng sinh ngày 29 tháng 10 năm 1981, căn cước công dân là số 001081008999 do Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cấp vào ngày 17 tháng 5 năm 2023, quê quán xã Quang Trung, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Thường trú tại Thượng Nhuộm, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở trung cư FLC, số 265 Cầu Giấy, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, hiện ông Đặng Tất Thắng đã không có mặt tại nơi cư trú, không biết đang ở đâu.
Vì vậy, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đề nghị Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ, Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Công an phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, Công an phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội phối hợp để truy tìm.
Khi có thông tin, đề nghị thông báo ngay cho Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an phòng 4 theo địa chỉ 254 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, điện thoại 069 333 6068 hoặc số 069 333 6603.
Ông Đặng Tất Thắng được biết đến là cựu chủ tịch tập đoàn FLC và cựu tổng giám đốc Bamboo Airways.
Ông Đặng Tất Thắng tốt nghiệp thạc sĩ chuyên ngành xây dựng và quản lý dự án tại Đại học Northumbria tại Anh.
Ông được bổ nhiệm làm chủ tịch FLC và Bamboo Airways sau khi ông Trịnh Văn Quyết bị bắt.
Tại FLC, ông đảm nhiệm vị trí Phó Tổng Giám đốc kể từ năm 2014 và được bầu làm Phó Chủ tịch FLC nhiệm kỳ 2021 đến 2026 kể từ tháng 4 năm 2021.
Trong mảng hàng không, ông Thắng cũng chính là người dẫn dắt Bamboo Airways từ những ngày đầu thành lập.
Trước đó ngày 2 tháng 4, Ngân hàng Sacombank đã có văn bản gửi Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các cơ quan báo chí về việc trang Facebook có tên Thắng Đặng không dấu đã nhiều lần đăng thông tin bịa đặt và vu khống lãnh đạo Sacombank.
Cụ thể, hồi đầu tháng 4, trên trang Facebook mang tên Thắng Đặng đăng tin ông Dương Công Minh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank, bị cấm xuất cảnh vì tham gia rửa tiền cho bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Vạn Thịnh Pháp và một số thông tin khác.
Ngân hàng Sacombank khẳng định thông tin nêu trên hoàn toàn bịa đặt và vu khống để bôi xấu lãnh đạo Sacombank.
Ngân hàng Sacombank cũng cho hay Facebook mang tên Thắng Đặng đã nhiều lần đăng tin bịa đặt và vu khống lãnh đạo Sacombank.
Trên trang Facebook cá nhân, ông Đặng Tất Thắng viết lời xin lỗi công khai và khẳng định.
Trong kinh doanh, việc xảy ra những mâu thuẫn phát sinh do xung đột lợi ích và quyền lợi của các bên liên quan là khó tránh khỏi.
Sau đó, Bộ Công an khẳng định bộ này không cấm xuất cảnh ông Dương Công Minh như mạng xã hội đăng tải.
Tại Đại hội đại cổ đông Ngân hàng Sacombank diễn ra ngày 26 tháng 4, ông Dương Công Minh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sacombank, đã chia sẻ khi được cổ đông hỏi về mối quan hệ với bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Tôi không liên quan gì đến bà Trương Mỹ Lan và các vụ việc của bà Trương Mỹ Lan.
Vụ việc của bà Lan đã có cáo trạng truy tố, đây là tin đồn ông Thắng Đặng viết trên Facebook.
Chủ tịch Sacombank cũng cho rằng bản thân ông là cổ đông lớn nhất tại Sacombank.
Những tin đồn ảnh hưởng đến cá nhân ông cũng ảnh hưởng đến quyền lợi của Sacombank và cổ đông.
Ông Dương Công Minh chia sẻ tại đại hội.
Lý do là khi Sacombank cho Bamboo Airways vay tiền, tôi phải làm cố vấn cho khoản tín dụng của Bamboo Airways không mất vốn.
Khi đó, ông Thắng có đòi 200 tỷ đồng cho cá nhân, thế nhưng sau đó gia đình ông Quyết là Trịnh Văn Quyết.
Đã cho ông Thắng nghỉ trước khi nhà đầu tư mới vào, tôi có đề nghị ông Thắng làm việc với đối tác mới.
Hành vi của ông Thắng bị xử phạt do vi phạm quy định Nghị định số 72 năm 2013 của Chính phủ về quản lý cung cấp.
Sử dụng dịch vụ internet và thông tin trên mạng được quy định xử phạt vi phạm hành chính tại Nghị định số 15 năm 2020.
Và sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 14 năm 2022, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính.
Viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Trước đó, liên quan về vấn đề này, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Hành vi thông tin sai sự thật sẽ được điều chỉnh bởi luật an ninh mạng, luật hình sự, luật dân sự và các quy định khác liên quan.
Trên tinh thần tất cả những ai vi phạm pháp luật sẽ bị xử lý bằng pháp luật, không có vùng cấm ngoại lệ.
Bài học rút ra phải xử lý sớm thông tin sai sự thật, thông tin xấu độc, các cơ quan tổ chức cần sớm có thông tin phản bác.
Đồng thời, phối hợp các đơn vị chức năng xử lý theo quy định pháp luật, tăng cường tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Theo luật sư Đào Thị Bích Hường, đoàn luật sư Hà Nội, nếu cơ quan chức năng đánh giá hành vi đăng tải thông tin sai sự thật gây ảnh hưởng đến hình ảnh.
Thương hiệu, uy tín hoạt động của Sacombank là nghiêm trọng. Ông Thắng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Mức hình phạt cao nhất nếu bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội danh này là 7 năm tù.
Theo đó, quyền tự do dân chủ của công dân được quy định tại Điều 24, 25 Hiến pháp 2013 như sau.
Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào, các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng, tôn giáo hoặc lợi dụng tín ngưỡng, tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Công dân có quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tiếp cận thông tin, hội họp, lập hội, biểu tình. Việc thực hiện các quyền này do pháp luật quy định.
Ngoài ra, luật sư Nguyễn An Bình, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn An Bình và Cộng sự, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, việc cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, sai sự thật là hành vi vi phạm pháp luật.
tùy thuộc vào nội dung tính chất mức độ động cơ của việc tung tin thất thiệt không đáng có